Thông tin từ Bộ Y tế cho biết vào tối ngày hôm nay có 527 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 13 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca ghi nhận trong nước, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 270 ca.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 1.102 ca.
Và đây là lần đầu tiên Việt Nam có tổng số ca mắc COVID-19 trong một ngày vượt con số.